Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, ngay khi thành phố Hà Nội đồng ý mở lại hoạt động vận tải xe khách liên tỉnh, tại các bến xe hoạt động đón trả khách diễn ra nhộn nhịp.
Trong sáng ngày 23 tháng 10 tại bến xe Mỹ Đình, lãnh đạo bến xe cho biết.
Hiện đã có hơn 10 tuyến xe khách liên tỉnh, trong đó các tuyến Quảng Ninh, Cao Bằng, Sơn La, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, v v đến bến hoạt động.
Đại diện công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết, đơn vị đang căn cứ vào văn bản hướng dẫn số 4817 trên Sở Giao thông Vận tải gạch QLVT của Sở Giao thông Vận tải để cho các bến xe hoạt động trở lại.
Đại diện công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết.
Theo thông báo của văn bản trên, các bến xe Hà Nội thuộc vùng xanh hoạt động bình thường và không hạn chế tiếp nhận các lượt xe đã có biểu đồ hoạt động tại Hà Nội.
Sau 3 tháng dừng hoạt động từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội có văn bản cho phép xe khách liên tỉnh hoạt động thí điểm với 5% lượt chuyến và chở khách 50% số ghế trên xe.
Đến ngày 20 tháng 10 vừa qua, Sở Giao thông Vận tải có văn bản số 48.
Trên Sở Giao thông Vận tải gạch qlvt.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội cho phép xe khách liên tỉnh và xe buýt kế cận hoạt động 10 20% lượt chuyến.
Tuy nhiên, cũng trong ngày 20 tháng 10, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tiếp tục ký văn bản số 4817 trên Sở Giao thông Vận tải gạch QLVT ra sau văn bản 4816 gửi các bến xe, trung tâm quản lý và doanh nghiệp vận tải thông báo.
Vận tải xe khách liên tỉnh được phép hoạt động theo quyết định số một nghìn.
Cụ thể, quyết định này nêu tổ chức hoạt động vận tải hành khách với tần suất bình thường.
Cùng với đó, văn bản của Sở Giao thông Vận tải trích dẫn cũng nêu rõ, hành khách tại Hà Nội và các tỉnh tại vùng 1, 2, 3 đi và đến Hà Nội không phải test COVID-19.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.